Năm 2008, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đầu tư xây dựng một nhà văn hóa cộng đồng.
Làm nơi sinh hoạt chung cho bà con dân tộc thiểu số ở hai buôn Tuo và buôn Mờ Brê.
Xã Phú Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tuy nhiên, do vị trí xây dựng nhà văn hóa cộng đồng này xa trung tâm của hai buôn.
Và không lâu sau khi nhà văn hóa cộng đồng này được xây dựng xong.
Tỉnh Đắk Lắk lại tiếp tục đầu tư xây dựng mỗi buôn một nhà văn hóa cộng đồng.
Khiến cho nhà văn hóa cộng đồng chung của hai buôn này dư thừa phải đắp chiếu từ đó đến nay.
Do lâu ngày không được sử dụng nên nhà văn hóa cộng đồng ngày càng xuống cấp, hư hỏng, gây lãng phí.
Xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột có 15 thôn buôn, trong đó có hai buôn đồng bào dân tộc thiểu số.
Mặc dù chỉ có hai buôn đồng bào dân tộc thiểu số nhưng lại có đến ba nhà văn hóa cộng đồng.
Theo lãnh đạo xã Hòa Phú, lý do là trước đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã đầu tư xây dựng một nhà văn hóa cộng đồng chung phục vụ sinh hoạt cho bà con hai buôn.
Nhưng không lâu sau đó, tỉnh Đắk Lắk lại tiếp tục đầu tư xây dựng cho mỗi buôn một nhà văn hóa cộng đồng.
Kể từ đó, nhà văn hóa cộng đồng chung này không hoạt động nữa mà đóng cửa cho đến nay và đang ngày càng xuống cấp, hư hỏng nặng.
Khuôn viên xây dựng nhà văn hóa cộng đồng có diện tích 1.000 m2, trong đó nhà văn hóa cộng đồng được xây dựng với diện tích 120 m2. Hiện giờ là đồng bào hai buôn là đều có nhà cộng đồng, nên để mà về đây sinh hoạt hoạt động các cái văn hóa truyền thống thì lại là nó không đảm bảo.
Gián đoạn nên đâm ra là không có sinh hoạt được theo cái đảm bảo cho cái việc xây dựng này. Hàng ngày đi ngang qua nhà văn hóa cộng đồng này.
Không khỏi bức xúc và tiếc nuối bởi nhà văn hóa cộng đồng này nằm ở vị trí đẹp.
Được đầu tư xây dựng đồng bộ nhưng lại bị đắp chiếu nhiều năm nay.
Để cây cỏ mọc um tùm và nhiều hạng mục đã bị xuống cấp hư hỏng, gây lãng phí lớn.
Để có cái hướng mà đưa cho cái vào sinh hoạt cho nó đảm bảo.
Thì thực sự ra thì xã không biết có cái hướng gì.
Nên là đề nghị cái lãnh đạo cấp trên có cái hướng chỉ đạo để cho xã có một cái đưa cái chương trình hoạt động cho nó đảm bảo theo cái quy định.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hòa Phú, sắp tới sẽ đầu tư một khoản kinh phí để sửa chữa.
Nâng cấp lại nhà văn hóa cộng đồng này, kết hợp với xây dựng sân bóng đá bên cạnh.
đôi địa điểm này thành khu vui chơi văn hóa thể thao của xã trước khi xã đạt chuột nông thuật mới